Đứng đầu một cơ quan tình báo lớn của Mỹ lại là người chỉ huy nhiều chiến dịch giám sát và nghe lén quy mô lớn.
Nhưng có lẽ giám đốc cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA John Brennan vẫn không thể tưởng tượng được rằng ông lại trở thành mục tiêu của tin tặc.
Hãng BBC cho biết email cá nhân của ông John Brennan đã bị lộ mật khẩu.
Người đột nhập vào email này lại chỉ là một sinh viên bậc trung học phổ thông.
Trong thư cảnh báo đến CIA sau đó, cậu sinh viên này cho biết đã sao chép được toàn bộ danh bạ điện thoại trong email của ông Brennan.
Trong đó có nhiều số điện thoại của những nhân vật quan trọng trong Bộ Quốc phòng, các cựu giám đốc CIA.
Về cách thức, cậu bé này cho biết đã sử dụng phương pháp lừa đảo qua mạng để lừa các nhân viên của Verizon, công ty mẹ của AOL, hãng cung cấp tài khoản thư điện tử của quan chức CIA, tiết lộ thông tin cá nhân của ông Brennan.
Sau đó thuyết phục AOL thay đổi mật khẩu tài khoản.
Hiện CIA chưa đưa ra bình luận về thông tin này, trong khi người phát ngôn Bộ An ninh Nội địa Mỹ từ chối trả lời các câu hỏi về vấn đề bảo mật cá nhân của các quan chức.